xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
tốc độ tối đa tám mươi km trên giờ
Tàu với thời gian giãn cách là 6 phút. Hà Nội sẽ khai thác toàn bộ 13 đoàn tàu dựa trên căn cứ và lưu lượng hành khách, sức chở tối đa là 960 người trên một đoàn. Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường sắt đôi, khổ 1435 mm, tốc độ tối đa 80 km/h.